Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phát hiện thu giữ số lượng lớn dầu ăn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào lúc 3 giờ ngày 27 tháng 9, tại nhà số 10 đường Phùng Khắc Khoan, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Đội cảnh sát môi trường công an thành phố đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn.
Sinh năm 1972, trú tại phường Quán Bầu, thành phố Vinh, đang có hành vi sang chiết đóng can số lượng lớn dầu ăn không rõ nguồn gốc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản thu giữ 5.100 lít dầu ăn không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ đã đóng sang can dầu ăn có nhãn Tường An.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.